Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh đã ký các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Thi hành kỷ luật đối với ông Cao Minh Quang, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế, ông Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế.
Cụ thể tại quyết định 151 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Xóa tư cách nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế đối với ông Cao Minh Quang do đã có vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Tại quyết định 152 QĐ-TTg, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức buộc thôi việc.
Đối với ông Trương Quốc Cường, Thứ trưởng Bộ Y tế, do đã có vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác.
Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trước đó, sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy ông Cao Minh Quang.
Khi giữ các chức vụ Đảng ủy viên, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Y tế đã vi phạm các nguyên tắc của Đảng.
Quy chế làm việc của Ban cán sự Đảng Bộ Y tế, quy định những điều đảng viên không được làm, thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để lưu hành thuốc giả nguồn gốc xuất xứ.
Để nhiều cán bộ đảng viên bị kỷ luật, xử lý hình sự, gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thất thoát lãng phí tiền.
Tài sản của nhà nước và xã hội, ảnh hưởng đến chủ trương của Đảng, nhà nước về bảo vệ, chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Gây bức xúc trong xã hội, làm giảm uy tín của tổ chức đảng, ngành y tế và cá nhân ông.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với ông Cao Minh Quang.
Ông Trương Quốc Cường với cương vị là Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Y tế và Bí thư Đảng ủy.
Cục trưởng Cục Quản lý Dược các nhiệm kỳ 2010, 2015 và 2015.
Từ ngày 1 tháng 8 năm 2007 đến ngày 20 tháng 11 năm 2016.
Cùng chịu trách nhiệm về vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng Bộ Y tế nhiệm kỳ.
Ông Cường đã vi phạm các nguyên tắc, quy chế, quy định của Đảng, vi phạm những điều đảng viên không được làm.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm pháp luật.
Trong cấp phép cho thuốc giả nguồn gốc xuất xứ lưu hành, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát lãng phí tiền, tài sản của nhà nước, ảnh hưởng đến chủ trương của Đảng.
Chính sách của nhà nước về bảo vệ chăm sóc sức khỏe của nhân dân, gây bức xúc xã hội.
Làm giảm uy tín của tổ chức đảng, ngành y tế và cá nhân ông.
Để nhiều cán bộ bị xử lý kỷ luật, xử lý hình sự, cá nhân ông bị xử lý hình sự.
Căn cứ các quy định của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, tinh thần tự phê bình và phê bình.
Kết quả khắc phục các vi phạm khuyết điểm, những đóng góp của từng tổ chức đảng và từng cá nhân.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với ông Trương Quốc Cường.